Tại Nghệ An, do ảnh hưởng từ cơn bão số 8, trong 2 ngày qua, Nghệ An đã xuất hiện mưa lớn. Để đảm bảo an toàn cho người dân từ các tỉnh thành phía Nam đến và đi qua địa phận Nghệ An.
Khi gặp mưa lớn, tỉnh đã bố trí lực lượng túc trực và đón tiếp người dân vào bến xe khách miền Trung nằm cạnh đường tránh thành phố Vinh.
Để việc đón tiếp các công dân đảm bảo an toàn, chu đáo, các lực lượng đã chuẩn bị đầy đủ phương tiện, hỗ trợ khai báo y tế, cung cấp lương thực thực phẩm miễn phí từ sữa, nước uống, bánh mì đến bánh chưng, cháo nóng cho trẻ em.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An, tính từ ngày 3 tháng 10 đến nay, tỉnh Nghệ An đã đón gần 7.000 công dân hồi hương từ các tỉnh phía Nam trở về.
Trong điều kiện thời tiết cực đoan, mưa lớn, gió giật mạnh do ảnh hưởng từ cơn bão số 8, việc chủ động tiếp đón.
Đảm bảo an sinh cho bà con hồi hương là điều cần thiết. Tỉnh Nghệ An cũng khuyến cáo các công dân chỉ tiếp tục di chuyển khi hết mưa lớn và khi bão tan.